Theo thống kê từ Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia trực thuộc Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Có khoảng 4,7 triệu địa chỉ IP của Việt Nam thường xuyên nằm trong các mạng mã độc lớn.
Vì vậy, Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị các bộ ban ngành thực hiện nghiêm túc chỉ thị 14.
Bảo đảm có giải pháp phòng chống mã độc, bảo vệ cho 100% máy chủ, máy trạm, thiết bị đầu cuối liên quan.
Và có cơ chế tự động cập nhật phiên bản hoặc dấu hiệu nhận dạng mã độc mới.
Giải pháp phòng chống mã độc được đầu tư mới hoặc nâng cấp có khả năng phản ứng kịp thời.
Trong việc phát hiện, phân tích và gỡ bỏ phần mềm độc hại.
Khi phát hiện dấu hiệu của các chiến dịch tấn công mạng, thông báo về cơ quan chức năng liên quan của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia, Cục An toàn Thông tin để có biện pháp xử lý kịp thời, giảm thiểu thiệt hại.
Ngày 6 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội thảo ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý và vận hành mạng lưới cấp nước.
Với sự tham gia của hàng trăm đơn vị cấp nước.
Nhiều ứng dụng công nghệ thông tin được chia sẻ tại hội thảo như thiết kế hệ thống giám sát và theo dõi hướng tới mạng lưới phân phối nước thông minh.
Giám sát chất lượng nước sinh hoạt bằng thiết bị đo online hay quản lý cấp nước hiệu quả bằng đồng hồ nước thông minh.
Nhằm kết nối và phát triển hợp tác giữa các đơn vị cung cấp giải pháp công nghệ.
Trang thiết bị ngành nước hướng đến hiện đại hóa và phát triển bền vững hệ thống cấp nước.
Hiện nay, việc ứng dụng công nghệ thông tin được khẳng định tại các doanh nghiệp cấp nước là một trong những hoạt động quan trọng.
Mà các doanh nghiệp hướng tới trong xu hướng công nghệ 4.0, cấp nước thông minh.
Theo Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Long An, 10 tháng đầu năm 2018, đội kiểm tra liên ngành tỉnh đã tổ chức kiểm tra 21 cuộc.
Với 56 điểm kinh doanh internet, lập biên bản vi phạm xử phạt hành chính 29 trường hợp.
Với tổng số tiền gần
Các hành vi vi phạm chủ yếu hoạt động ngoài thời gian quy định, không thể hiện đầy đủ thông tin trên biển hiệu theo quy định.
Niêm yết bảng nội quy sử dụng dịch vụ trò chơi điện tử công cộng không đúng nơi quy định.
Thiết lập điểm cung cấp dịch vụ trò chơi điện tử công cộng không có giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động.
Dù được nhắc nhở xử phạt nhiều nhưng cơ sở vẫn tái phạm.
Một số chủ kinh doanh có hành vi bất hợp tác hoặc sau khi lực lượng kiểm tra rời khỏi, cơ sở lại tiếp tục hoạt động.
Thưa quý vị và các bạn, Lào Cai là một tỉnh miền núi phía Bắc với nhiều địa điểm du lịch hấp dẫn.
Đặc biệt, năm 2017, Chính phủ vừa công bố quyết định công nhận Sapa là khu du lịch quốc gia.
Đây sẽ là tiền đề quan trọng để huyện Sapa tạo được sự đột phá trong phát triển du lịch trong những năm tiếp theo.
Chính vì vậy, tỉnh Lào Cai xác định đẩy mạnh công nghệ thông tin để triển khai xây dựng thành phố thông minh là một mục tiêu quan trọng.
Đặc biệt là việc xây dựng hệ thống du lịch thông minh đã làm thay đổi diện mạo.
Của các huyện vùng cao của tỉnh.
Tỉnh Lào Cai được biết đến với nhiều điểm du lịch hấp dẫn.
Năm 2017, Lào Cai đã đón 3,5 triệu lượt khách, tăng hơn 60% so với năm hai nghìn mười bảy.
Du lịch tại tỉnh Lào Cai được coi là ngành mũi nhọn để phát triển kinh tế.
Lượng khách du lịch tăng mạnh là do các địa phương trong tỉnh đã đẩy mạnh hoạt động xúc.
Tiến, khai thác tốt các tuyến du lịch, tạo thêm nhiều sản phẩm du lịch hấp dẫn.
Và với những tiềm năng sẵn có về du lịch, chính quyền tỉnh Lào Cai đặc biệt chú trọng.
Vào việc ứng dụng công nghệ thông tin để xây dựng hệ thống du lịch thông minh.
Vào cuối tháng 4 năm 2018, tại khu du lịch quốc gia Sapa, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phối hợp Sở Thông tin và Truyền thông và VNPT Lào Cai đã khai trương cổng thông tin điện tử du lịch thông minh.
Đây được coi là nỗ lực chung để thu hút và nâng cao chất lượng phục vụ khách du lịch trong và ngoài nước đến Lào Cai.
Và cũng là một trong những nội dung quan trọng nằm trong dự án phát triển đô thị thông minh.
Mà tỉnh Lào Cai và tập đoàn VNPT đã ký kết thực hiện.
Với tỉnh Lào Cai thì đang chịu một cái áp lực, đó là cái lượng khách từ khi có đường cao tốc ấy, thì cái lượng khách đến Lào Cai ngày càng tăng lên, và khi khách tăng lên ấy, thì tỉnh Lào Cai xác định là phải xây dựng du lịch thông minh.
Và chúng tôi đã tìm hiểu rất nhiều những tập đoàn công nghệ thông tin để xây dựng du lịch thông minh cho tỉnh nhà.
Trước kia chúng ta làm du lịch là chúng ta tự làm, tự xây dựng sản phẩm, tự xây dựng khách sạn.
Tự xây dựng tour du lịch và bán cho khách hàng.
Chưa biết rằng là khách hàng có thực sự muốn cái đấy không hay là muốn nó điều chỉnh.
Hay là có nhu cầu gì không?
Đấy là những sản phẩm mang tính chất là cố định.
Du lịch thông minh là không đi theo con đường đấy.
Du lịch thông minh là tiếp cận khách hàng trước, tìm hiểu xem là khách hàng muốn gì.
Muốn biết về Lào Cai ngay và luôn bây giờ là đến Lào Cai như thế nào.
Đi Lào Cai thì đi chơi ở đâu, ăn cái gì ngon, chơi cái gì vui, xem cái gì hay.
Mua sắm quà gì tuyệt vời về cho gia đình chẳng hạn.
Thì du lịch thông minh làm cái nhiệm vụ.
Tìm hiểu cái nhu cầu thị trường, nhu cầu khách hàng như vậy.
Huyện Sapa, điểm đến du lịch thu hút được nhiều du khách trong và ngoài nước ở khu vực phía Bắc.
Cũng là một trong những huyện đầu tiên triển khai những ứng dụng du lịch thông minh trên địa bàn tỉnh.
Bộ sản phẩm du lịch thông minh gồm một ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Một website với tên miền laocaitourist vn.
Và một bộ công cụ quản lý dành cho cơ sở văn hóa, chính quyền địa phương.
Dành cho thuế, dành cho việc thống kê dữ liệu khách hàng.
Khách du lịch hoàn toàn có thể tìm hiểu được tất cả những thông tin từ điểm đến.
Khách sạn, nhà hàng, địa điểm ăn uống, các chương trình vui chơi giải trí.
Các chương trình khuyến mãi, tính năng đặt dịch vụ phòng, tour trực tuyến cho người dùng.
Và phù hợp với nhu cầu cá nhân.
Tất cả những thông tin được chia sẻ hoàn toàn miễn phí và chính thống.
Qua đó giúp cho du khách tiếp cận và nắm bắt thông tin nhanh chóng.
Tiết kiệm thời gian, chi phí du lịch.
Du lịch thông minh là đáp ứng sản phẩm, đáp ứng cái nhu cầu khách hàng hầu như là ngay tức thì.
Bạn ở bất kỳ đâu trên thế giới, miễn là có một cái thiết bị có khả năng kết nối internet.
Thì nó sẽ có khả năng là kết nối ngay lập tức với du lịch thông minh tỉnh Lào Cai.
Để tìm hiểu ngay lập tức cái Lào Cai đang có gì, Lào Cai có khả năng đáp ứng gì.
Lào Cai có cái sản phẩm gì mới, có những cái yếu tố gì như mà chúng tôi vừa nói.
Trên thì khách hàng có thể thấy rằng và tương tác trực tiếp ngay.
Bạn không cần phải đến tận Sapa để mới biết là một khách sạn 3 sao cái phòng suite nó như thế nào.
Bởi vì có cái công nghệ 3D có thể cho bạn xem trực tiếp phòng trải qua rồi thông minh đấy.
Bạn cũng không cần biết, không cần phải đến tận nơi xem là cái con đường mòn đi xuống thung lũng.
Mường Hoa với cái ruộng bậc thang nổi tiếng của chúng tôi đẹp như thế nào.
Bạn xem ngay trực tiếp một cái video, một cái tương tác trực tiếp, bạn xem được địa điểm.
Bạn xem được khoảng cách, bạn xem được cách thức đi như thế nào.

Thậm chí là bạn tự lập được hành trình của mình trên cái du lịch thông minh đấy.
Bên cạnh đó, với du lịch thông minh, các doanh nghiệp sẽ tạo được liên kết chuỗi sản phẩm du lịch hoàn chỉnh.
Mở rộng cơ hội quảng bá, tăng hiệu quả quản lý cho các cơ quan quản lý.
Nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch, giải quyết được các vấn đề du lịch do du khách phản ánh khiếu nại.
Góp phần nâng cao chất lượng du lịch, hướng tới thúc đẩy và phát triển du lịch trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời tạo ra tính kết nối, tăng tính tương tác giữa các cơ quan quản lý, doanh nghiệp và du khách.
Du lịch thông minh là dựa trên nền tảng là khách hàng, doanh nghiệp, các cái đối tác của du lịch thông minh sẽ xây dựng.
Có nghĩa là chúng tôi đã xây dựng nên một cái cấu trúc nó đủ thông minh để có thể là tạo cái cơ hội kinh doanh.
Tạo cơ hội giới thiệu sản phẩm dịch vụ của tất cả các tổ chức cá nhân trên cái nền tảng công nghệ đấy.
Khi bạn tham gia vào du lịch thông minh của Lào Cai thì bạn được cung cấp tài khoản.
Bạn được mở một cái website riêng trên cái laocailong.vn.
Bạn tải cái App Store, bạn được có một kênh bán hàng riêng trên App Store để bạn tự giới thiệu sản phẩm của mình.
Lúc đấy Lào Cai chỉ làm việc là quản lý cái sản phẩm, quản lý chất liệu, quản lý cái nội dung thông tin bạn đưa ra.
Nếu bạn thông tin của bạn tốt, khách hàng đánh giá cao thì cái booking dành cho bạn sẽ rất là lớn.
Hoàng Khánh Linh và những người bạn của mình đều là những người lần đầu tiên đến Sapa để du lịch.
Trước khi quyết định lựa chọn Sapa là điểm đến trong chuyến du lịch của mình, các bạn đã tìm hiểu rất nhiều thông tin.
Hầu hết là qua các hội nhóm trên mạng và qua lời khuyên của bạn bè đã từng du lịch tại đây.
Tuy nhiên, những thông tin đó không phải lúc nào cũng chính xác và phù hợp với khả năng tài chính của cá nhân bạn.
Khi được giới thiệu về trang web và ứng dụng để tra cứu thông tin.
Bạn Khánh Linh thấy rất hữu ích và tiện dụng.
Trước đấy thì em có vào các group nhóm ấy để người ta review về, rồi em có tìm hiểu ở trên YouTube hoặc là trên mạng thôi ạ.
Khi mà tìm hiểu qua Facebook hoặc qua mạng thì thông tin nó không được đầy đủ, nó phân tán lẻ tẻ.
Thì em không tìm được rõ là cụ thể là như thế nào, chỉ ở đấy người ta chỉ cho địa chỉ thôi, còn không chỉ dẫn đường rồi.

trong đó có chương trình ăn uống và khu du lịch vui chơi ạ

Trung tâm Thông tin và Xúc tiến Du lịch Lào Cai là đơn vị trực tiếp quản lý những thông tin trên website cũng như trang Facebook về du lịch Lào Cai.
Ngoài việc trực tiếp đến trung tâm để tìm hiểu thông tin về điểm ăn chơi tham quan ở Sapa.
Khách du lịch hoàn toàn có thể vào trang web, Facebook hoặc quét mã QR trên điện thoại để cập nhật và tham khảo thêm cho chuyến du lịch của mình.
Khi họ check các cái mã QR code ở đây như các bạn nhìn thấy ở bên này ấy.
Thì là các cái mã QR code đó được kết nối trực tiếp với các website bên mình quản lý.
Sapatourism.com là các website bằng tiếng Anh, laocaitourism.vn cũng như là du lịch Lào Cai, cái fanpage du lịch Lào Cai.
Thì tất cả các QR code đó sẽ kết nối trực tiếp vào fanpage cũng như các website của bọn mình.
Để cho các du khách họ có thuận tiện nhất để tìm kiếm các cái thông tin về các cái dịch vụ ăn uống, nghỉ ngơi, vui chơi giải trí ở Sapa.
Cũng như ở Lào Cai hoặc là ở các cái khu vực khác trong cả nước.
vì mình đều hỗ trợ cũng có thông tin như vậy
trước khi đến đây tôi tìm hiểu thông tin về các cái dịch vụ ăn uống nghỉ ngơi vui chơi giải trí ở sapa
Tìm kiếm thông tin trên mạng internet và thông qua những người bạn đã từng đến Việt Nam và du lịch ở Sapa.
Tôi thấy mã QR code ở đây rất tiện cho khách du lịch nước ngoài như chúng tôi.
Vì các trang web đều cập nhật tiếng Anh nên tôi hoàn toàn có thể tự tìm hiểu những thông tin mà tôi cần.
Tính đến thời điểm này, đã có 500 đơn vị đăng ký sử dụng phần mềm và triển khai tại thành phố Lào Cai, huyện Sapa và huyện Bắc Hà.
VNPT Lào Cai và Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh.
Sẽ tiếp tục nhận phản hồi và những góp ý từ khách hàng, doanh nghiệp để phần mềm được hoàn thiện hơn.
Và phổ biến rộng rãi đến khách hàng trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Dự kiến hết năm 2018 sẽ đón từ 4,2 triệu lượt khách.
Và đến năm 2020, chúng tôi đón 7 triệu lượt khách đến với Lào Cai.
Đấy là con số kỳ vọng và cũng thông qua nhiều cái yếu tố.
Trong đó có du lịch thông minh áp dụng vào và có thể kéo nguồn khách đến Lào Cai nhiều hơn.
Nói về cái cung cấp các sản phẩm.
Cho Smart City của Lào Cai ấy, thì cái bộ ba sản phẩm du lịch thông minh là cái lĩnh vực mà đầu tiên.
VNPT đã lựa chọn để làm sản phẩm mũi nhọn để triển khai cho tỉnh Lào Cai.
Vì các anh chị biết là đối với tỉnh Lào Cai thì đối với ngành du lịch là cái ngành mũi nhọn.
Phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Lào Cai.
Cho nên là VNPT là căn cứ vào cái thỏa thuận hợp tác.
Cũng đã lựa chọn cái ngành bộ ba sản phẩm cho du lịch thông minh để triển khai.
VNPT cũng.
Xác định là tập trung rất nhiều nguồn lực ưu tiên cho cái việc mà triển khai cái bộ ba sản phẩm du lịch thông minh.
Xác định du lịch là lĩnh vực kinh tế mũi nhọn, tỉnh Lào Cai kỳ vọng.
Việc ứng dụng giải pháp du lịch thông minh sẽ giúp du lịch Lào Cai nói riêng.
Và kinh tế Lào Cai nói chung phát triển đột phá.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.